Liên quan đến đường dây cá độ bóng đá và ghi số đề qua mạng lên tới hơn 1.000 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định tạm giữ hình sự 22 đối tượng.
Để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trước đó vào ngày 7 tháng 12, hơn 100 cán bộ chiến sĩ chia làm 20 mũi đồng loạt vây bắt.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng trong đường dây này.
Đối tượng liên quan đã được triệu tập làm việc.
Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Trọng Long và Nguyễn Ngọc Khoa chú tại huyện Eka.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định đường dây này có hơn 50 đối tượng tham gia.
Số tiền giao dịch đánh bạc trung bình mỗi ngày khoảng 5 tỷ đồng.
Đao tự chế là số vật chứng mà công an phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê.
Thành phố Đà Nẵng thu được tại hiện trường vào tối ngày hôm qua khi ngăn chặn thành công.
Một nhóm thanh thiếu niên chuẩn bị hỗn chiến.
vào thời điểm này các đối tượng đã được truyền thông báo
Chợ hải sản, tổ tuần tra của phường Thanh Khê Đông.
Phát hiện một nhóm thanh thiếu niên khoảng hơn 10 đối tượng đang tụ tập.
Thấy tổ tuần tra xuất hiện thì số thanh thiếu niên trên lập tức bỏ chạy và để lại 4 cây đao tự chế.
Tập trung lực lượng truy xét, công an phường đã xác minh được Võ Viết Trung trú tại địa phương.
Và mời về cơ quan công an làm việc.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn của nhóm Trung với nhóm thanh niên khác.
Cho nên đã kéo thêm bạn bè cùng nhau đi giải quyết.
Vâng thưa quý vị, chỉ vì mâu thuẫn nhỏ mà các thanh thiếu niên sẵn sàng kéo nhau hỗn chiến đến cùng.
Bất chấp hậu quả, nhiều bản án đã được tuyên cho các đối tượng xem thường pháp luật.
Để hiện tượng thanh thiếu niên kéo phe nhóm sử dụng hung khí giải quyết mâu thuẫn.
Không lan rộng trong giới trẻ, lực lượng công an tại các địa phương đã tuyên truyền, phổ biến pháp luật.
Để người dân tự giác giao nộp vũ khí công cụ hỗ trợ, đồng thời giúp phụ huynh có cái nhìn đúng đắn.
Về tình trạng này và quan tâm con em mình hơn.
Đây là hình ảnh vào ngày 18 tháng 11 năm 2022.
Ủy ban nhân dân phường 8 thành phố Cà Mau đã thực hiện quyết định áp dụng biện pháp xử lý hành chính giáo dục.
Tại xã, phường, thị trấn đối với một thiếu niên sinh ngày 5 tháng 11 năm 2007, trú phường 8, thành phố Cà Mau.
Theo hồ sơ, từ ngày 2 tháng 8 năm 2022 đến ngày 12 tháng 11 năm 2022, thiếu niên này đã ba lần mang theo hung khí.
Nhằm mục đích gây dối trật tự công cộng, cố ý gây thương tích cho người khác.
Tuy đã bị xử lý hành chính và cảnh cáo nhưng vẫn tiếp tục tái phạm.
Trước đó, do mâu thuẫn trong tình cảm nam nữ với nhóm của Châu Nguyên, sinh năm 2004, trú phường 4, thành phố Cà Mau.
Nên cả hai đã tụ tập thêm các thanh thiếu niên khác trong nhóm chuẩn bị dao tự chế, tuyếp sắt, hẹn nhau ra chỗ vắng để đánh nhau.
Thế nhưng vụ việc trên đã bị phòng cảnh sát hình sự phối hợp công an thành phố Cà Mau ngăn chặn kịp thời, tạm giữ 18 đối tượng.
chú phường bốn thành phố cảm mau
chú phường năm thành phố cảm mau
Có thể thấy, trong thời gian gần đây, một số nhóm thanh thiếu niên sử dụng các hung khí nguy hiểm.
Để thực hiện hành vi cố ý gây thương tích.
Nguyên nhân chỉ vì cự cãi nhau trong lúc ngồi chơi, uống nước hay chơi game.
Sau khi phát sinh mâu thuẫn thì nhanh chóng thông báo để tụ tập băng nhóm và lấy hung khí để đánh nhau.

Cũng thông qua công tác tuần tra kiểm soát, vào tối ngày 9 tháng 11 năm 2022.
Tổ tuần tra đảm bảo an ninh trật tự thuộc công an thành phố Cà Mau đã phát hiện một số đối tượng.
Đang có hành vi đánh nhau làm gây dối trật tự công cộng tại khóm 2, phường 5.
Qua làm việc, đối tượng khai nhận vào tối cùng ngày nhận được tin có bạn bị đánh tại công viên Hùng Vương.
Nên đã mang theo hung khí đến khu vực trên chuẩn bị hỗn chiến thì bị phát hiện.
Tăng vật thu giữ một dao tự chế và một cây dựa.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn để kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn, xử lý ngay các cái trường hợp mà có dấu hiệu tụ tập gây thương tích.
Thứ hai nữa thì thông qua công tác quản lý các cái nhóm đối tượng thì xác định những cái đối tượng cầm đầu.
Giữ vai trò là chỉ đạo điều hành trong các nhóm để chúng ta tiến hành mời.
Gọi hỏi răn đe giáo dục, không để đối tượng hoạt động manh động.
Nhằm ngăn chặn tình trạng thanh thiếu niên sử dụng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Công an thành phố Cà Mau đã tăng cường sử dụng các biện pháp nghiệp vụ, tuần tra, kiểm soát.
Người dân khi phát hiện các vụ việc cần báo ngay đến cơ quan công an nơi gần nhất.
Bên cạnh các biện pháp trên, các gia đình có con em trong độ tuổi thanh thiếu niên.
Cũng nên quan tâm, hướng dẫn, tạo điều kiện cho con em mình được tiếp xúc.
Sinh hoạt, vui chơi trong môi trường lành mạnh và bổ ích.
Thời gian vừa qua, lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc liên tiếp thực hiện nhiều đợt cao điểm.
Kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm trên lĩnh vực giao thông đường bộ.
Trong đó tập trung phát hiện các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến các vụ tai nạn giao thông.
Điển hình nhất là vi phạm về nồng độ cồn.
Và tất cả những trường hợp vi phạm đều bị xử lý với mức xử phạt cao.
Qua đó giúp người dân từng bước điều chỉnh thay đổi hành vi và luôn ý thức đã uống rượu bia thì không lái xe.
Tại nhiều chốt kiểm tra nồng độ cồn trên địa bàn tỉnh, qua công tác tuần tra xử lý.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hưng Yên đã xử phạt không ít trường hợp người điều khiển phương tiện vi phạm về nồng độ cồn.
Tuy nhiên, cũng có lái xe chấp hành nghiêm quy định.
Riêng bản thân tôi thì từ lúc mà có cái nghị định 100 thì cũng rất chấp hành nghiêm chỉnh.
Cũng là rất là hạn chế uống rượu khi lái xe, đã lái xe là không.
vấn đề là khi ta uống rượu thì không uống rượu
Khi tham gia giao thông thì chúng em thì không chỉ riêng em mà kể cả anh em đồng nghiệp ở cơ quan thì đều tuân thủ.
Tức là khi mà mình đã tham gia giao thông là mình không sử dụng rượu bia.
Còn nếu mà mình mà đã có dự định mình liên hoan hay gì đó, mình có nhậu nhẹt một chút ấy, thì thường chúng em là sẽ bắt xe riêng.
Gọi taxi đưa đi đón về chứ mình không tự lái xe.
Ngoài ra chúng tôi còn tuyên truyền trên thông tin đại chúng và đi những hàng quán, những cái hàng quán sử.
Rượu để tuyên truyền để nhắc nhở người dân chấp hành ý thức cao hơn.
Xác định dịp trước, trong và sau Tết, việc sử dụng rượu bia của người dân gia tăng.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hưng Yên tiếp tục duy trì các tổ công tác xử lý vi phạm.
Sử dụng các biện pháp đồng bộ để kiểm tra bất cứ phương tiện, tài xế vào các thời điểm khác nhau.
Nhằm thực hiện nghiêm luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Sau 3 tháng thực hiện cao điểm thì lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã tham mưu cho giám đốc tiếp tục chỉ đạo là phải duy trì bằng được.
Kết quả đã đạt được thì trong đó cũng đã giao cho cái việc là chỉ tiêu cho các tổ đội công tác.
Cũng như là của phòng cũng như là cấp huyện trong việc thực hiện tập trung vào những tuyến đường.
Vào những khung giờ mà nó thường xảy ra vi phạm để làm sao cho đảm bảo tốt.
Trật tự an toàn giao thông cũng như là hạn chế những vi phạm về nồng độ cồn, ma túy.
Bên cạnh sự nỗ lực đảm bảo an toàn giao thông của lực lượng chức năng.
Chính người tham gia giao thông và các chủ phương tiện phải chấp hành nghiêm.
Những quy định an toàn để bảo vệ chính mình, gia đình và cả cộng đồng.
Liên quan đến bao tải lạ trôi giạt vào bờ biển xã Phổ Châu, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Được người dân phát hiện vào ngày 5 tháng 12.
Vào ngày hôm nay, Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã xác định được bao tải này.
Chứa ma túy kentamin với trọng lượng gần 20 kg.
Trước đó vào ngày 5 tháng 12, một người dân ở xã Phổ Châu, thị xã Đức Phổ.
Phát hiện bao tải chứa chất lạ trôi giạt vào bờ biển địa phương.
Bên trong bao tải có 20 gói ni lông màu xanh.
Bên trong có chứa chất tinh thể màu trắng dạng bột in chữ nước ngoài.
Mỗi gói trọng lượng khoảng 1 kg.
Nhiều ngày trước đó tại vùng biển thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Nam.
Ngư dân cũng đã vớt được hàng chục kg ma túy.
Thưa quý vị, thị trường hàng hóa cuối năm.
Càng sôi động thì người tiêu dùng càng phải cảnh giác.
Với hàng hóa kém chất lượng.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Khánh Hòa.
Phối hợp với công ty môi trường đô thị Khánh Hòa.
Tiến hành tiêu hủy kho hàng hóa vi phạm hành chính không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Các loại hàng hóa tiêu hủy gồm mỹ phẩm, thực phẩm chức năng.
Thuốc lá điện tử, thực phẩm bánh kẹo, phụ kiện xe máy, khẩu trang.
Dung dịch sát khuẩn, kit test covid.
Đây là số hàng hóa không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Mà Phòng Cảnh sát Kinh tế đã kiểm tra, phát hiện, tịch thu từ năm 2019 đến nay.
Toàn bộ số hàng hóa này được vận chuyển ra bãi rác ở xã Vĩnh Lương.
Thành phố Nha Trang để tiêu hủy theo đúng quy định của pháp luật.
Đảm bảo không có khả năng tái sử dụng và đảm bảo vệ sinh môi trường.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau vừa mở phiên tòa xét xử hai bị cáo.
Lê Hoàng Trắng sinh năm 1995.
Và Lê Tuyết Trắng sinh năm 1992.
Cùng tạm trú tại xã Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Về tội danh hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Hai bị cáo cũng là hai chị em ruột.
Theo hồ sơ vụ án, lợi dụng mạng xã hội, hai chị em Lê Hoàng Trắng và Lê Tuyết Trắng.
Đã tham gia và hoạt động theo chỉ đạo của tổ chức phản động.
Hoạt động của hai bị cáo đã xâm phạm đến quyền và lợi ích hợp pháp.
Của nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh chính trị quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Trong quá trình điều tra cũng như xét xử, qua quá trình phân tích giáo dục.
Hai bị cáo đã có thái độ ăn năn, nhìn nhận lỗi lầm.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Lê Hoàng Trắng 7 năm tù.
Và Lê Tuyết Trắng 6 năm tù giam.
Đồng thời sau khi chấp hành xong án phạt tù.
Lê Hoàng Trắng sẽ bị quản chế tại địa phương nơi cư trú 1 năm 6 tháng.
Đối với Lê Tuyết Trắng bị quản chế tại địa phương là 1 năm.
Mới đây, Công an phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Đã tiến hành kiểm tra hành chính một nhà trọ trên địa bàn.
Phát hiện một nhóm thanh niên nam nữ đang tụ tập có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Sáng ngày 13 tháng 12, kiểm tra nhà trọ trên đường Đa Mạn 7.
Lực lượng chức năng phát hiện 8 thanh niên gồm 4 nam 4 nữ.
Đang sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ tại hiện trường một đĩa xứ.
Ba viên thuốc lắc, một gói ma túy loại ketamin cùng một số tăng vật khác.
Khai nhận với cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận quen biết.
Nên cùng nhau thống nhất mua ma túy về để sử dụng tại nhà trọ.
Qua test nhanh, cả 8 đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Nghệ An vừa phát hiện và bắt giữ một đối tượng.
Khi đối tượng này đang trên đường vận chuyển đem đi tiêu thụ 75 cá thể rùa quý hiếm.
Cụ thể vào khoảng 21 h ngày 12 tháng 12, tại khu vực cầu Lồi.
Thuộc địa bàn huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh bắt quả tăng Vũ Trường Thi sinh năm 1975.
Trú tại huyện Yên Thành đang vận chuyển một thùng bên trong chứa 75 cá thể rùa.
Nghi là rùa đầu to thuộc danh mục động vật nguy cấp quý hiếm cần được bảo vệ.
Có tổng trọng lượng gần 50 kg.
Tại cơ quan công an, Vũ Trường Thi khai nhận mua lại số cá thể rùa nói trên từ Lào.
Rồi sau đó đưa đi các tỉnh miền núi phía Bắc tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện.
Với hành vi chế tạo buôn bán pháo tự chế, ba đối tượng trú tại tỉnh Thái Nguyên.
Vừa bị công an thành phố Thái Nguyên phát hiện.
Tại tổ 6 phường Chùa Hang, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Thái Nguyên phát hiện hai đối tượng đều sinh năm 2008.
Cùng chú tại xã Nam Hòa, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Đang thực hiện hành vi buôn bán hàng cấm là pháo tự chế.
Tăng vật thu giữ 216 quả pháo tự chế có khối lượng 18,5.
Quá trình xác minh, cơ quan công an làm rõ một đối tượng khác sinh năm 2007.
Cùng tham gia chế tạo và buôn bán số pháo tự chế nói trên.
Thu giữ một số hóa chất, 91 vỏ quả pháo cùng các vận dụng để chế tạo pháo.
Tại cơ quan công an, ba đối tượng trên đều cho biết tự tìm hiểu cách chế tạo pháo.
Bán kiếm lời với giá 10 đồng một quả.
Công an thành phố Thái Nguyên vẫn đang tiếp tục điều tra và xác minh vụ việc.
Vâng thưa quý vị, trong thời điểm cuối năm, tình hình tội phạm.
Vi phạm pháp luật, nhất là trộm cắp tài sản thường có chiều hướng gia tăng.
Bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng.
Mỗi người dân, cơ quan đơn vị cũng cần phải nâng cao cảnh giác.
Chủ động phòng ngừa, bảo vệ tài sản của chính mình.
Phóng viên ANTV tại Hậu Giang đã có ghi nhận ngay sau đây.
Hiện trường vụ trộm tại phường 5, thành phố Vị Thanh cuối tháng 10 vừa qua.
Biết chắc chủ nhà đang say giấc trong phòng.
Đối tượng trộm ung dung lục lọi suốt hơn 2 tiếng đồng hồ.
mới bỏ đi cùng số tài sản gồm một điện thoại di động.
Một nhẫn vàng, hơn 500 usd và 1,6 triệu đồng.
Những ngày tiếp theo của tháng 11, tại phường 5, thành phố Vị Thanh.
còn xảy ra thêm ba vụ trộm khác.
Tài sản bị lấy cắp chủ yếu là điện thoại di động, laptop, máy tính bảng.
Tiền, trang sức với tổng trị giá ước tính trên 150 triệu đồng.
Qua các vụ trộm trên địa bàn phường.
Cho thấy là đối tượng là nhắm đến là khu dân cư vắng.
Thì đối tượng là đột nhập vào bằng cửa.
Chính hoặc là cửa sổ vào lấy trộm tài sản và nhanh chóng tẩu thoát.
Thời gian thực hiện là từ 0 giờ đến 2 giờ sáng.
Lúc này là chủ nhà ngủ say nên không phát hiện.
Ngoài thành phố Vị Thanh, tại huyện Châu Thành.
Cũng xảy ra một vụ trộm đột nhập mà đối tượng có đặc điểm cũng như thủ đoạn tương tự.
Nắm chắc quy luật hoạt động của đối tượng.
Công an thành phố Vị Thanh đã răng lưới bắt được Nguyễn Tiểu My.
Sinh năm 1996, cùng chồng là Nguyễn Văn Tân, sinh năm 1989.
Cùng chú huyện Châu Thành, khi hai đối tượng đến một khu dân cư để thực hiện hành vi trộm cắp.
Bước đầu cả hai khai nhận từ đầu năm 2022 đến khi bị bắt.
Đã thực hiện tổng cộng hơn chục vụ trộm cắp tài sản ở huyện Châu Thành và thành phố Vị Thanh.
Tài sản lấy trộm chủ yếu là tiền, vàng, điện thoại di động rồi đem bán lấy tiền tiêu xài.
Trước khi ra khỏi nhà hoặc đi ngủ thì kiểm tra cửa trong nhà để mà mình đảm bảo an toàn và chắc chắn.
Cái thứ hai là đối với cửa chính mà có lắp đặt cửa kiếng nhôm.
Thì chúng ta nên là lắp thêm cái cửa bảo vệ và gắn vô cái màn vải che.
Để tránh trường hợp là đối tượng từ ngoài nhìn vào nhà để phát hiện tài sản.
Cái thứ ba là trước khi đi ngủ thì tiền, điện thoại, laptop và chìa khóa xe.
Chúng ta nên cất vào cái hộp tủ cho nó chắc chắn.
Cái thứ tư là chúng ta có điều kiện thì nên gắn hệ thống báo chống trộm.
Và cái camera.
An ninh để đảm bảo cho việc là phòng ngừa tội phạm.
Càng gần cuối năm thì các loại tội phạm, trong đó có trộm cắp tài sản.
Sẽ gia tăng hoạt động với thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Không chỉ tài sản quý giá như tiền vàng, xe, điện thoại di động.
Các đồ gia dụng điện tử trong nhà mà ngay cả cây cảnh có giá.
Cũng bị các đối tượng trộm cắp nhắm tới.
Do vậy, người dân càng cần nâng cao cảnh giác để tránh bị thiệt hại.
Một vụ va chạm giao thông vừa xảy ra vào sáng nay ngày 14 tháng.
Giữa bốn xe container và một ô tô tải.
Xảy ra va chạm liên hoàn trên quốc lộ 5 ở thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Đã khiến ba người thương vong.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 6 giờ 25 phút tại km 53 900 tuyến quốc lộ 5.
Phường Nhị Châu, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Thời điểm xảy ra tai nạn, xe container kéo theo rơ móc di chuyển theo hướng Hải Phòng Hà Nội.
Thì va chạm với một ô tô tải và hai xe container đi cùng chiều.
Khiến một chiếc container lao qua giải phân cách.
Và chạm tiếp với một xe container khác di chuyển theo chiều ngược lại.
Vụ va chạm liên hoàn đã khiến một người tử vong tại chỗ, hai người bị thương được đưa đi cấp cứu.
Tại hiện trường, 5 chiếc ô tô bị hư hỏng nặng, trong đó một xe lật chắn ngang đường.
Do ảnh hưởng của vụ tai nạn, tuyến đường quốc lộ 5 qua đây bị ùn tắc cục bộ.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.